Đêm ngày 20 tháng 10, bão Sonen đã đi vào Biển Đông và trở thành cơn bão số 8.
Đến 8 giờ sáng nay 21 tháng 10, bão số 8 cách quần đảo Hoàng Sa 680 km về phía đông đông nam.
Sáng nay 21 tháng 10, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp chỉ đạo ứng phó với bão số 8 và mưa lũ các tỉnh miền Trung.
Đồng chí Trịnh Đình Dũng, Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã chủ trì cuộc họp.
Hiện bão số 8 đang di chuyển theo hướng Tây và có khả năng mạnh thêm.
Bão số 8 được dự báo với phạm vi ảnh hưởng rộng sẽ ảnh hưởng đến toàn bộ khu vực miền Trung nước ta.
Với gió lớn cấp 8, giật cấp 10 sẽ gây sóng lớn ảnh hưởng đến khu vực tuyến biển.
Hiện vẫn còn 44 điểm sạt lở trên tuyến đê biển, hơn 10.500 tàu với hơn 76.000 lao động vẫn đang hoạt động trong khu vực nguy hiểm.
Thứ nhất là an toàn cho tàu thuyền trên biển, cho những thuyền viên trên biển. Đấy, cho nên yêu cầu là phải các đơn vị có liên quan, bộ đội biên phòng, hải sản, giao thông, vân vân.
Và các địa phương hướng dẫn tàu thuyền vào nơi trú ẩn, tránh trú an toàn.
Đảm bảo an toàn cho các hoạt động sản xuất kinh doanh trên biển, đặc biệt là những người nuôi trồng thủy sản trên biển.
Những cơ sở hoạt động kinh tế khác như du lịch, vân vân.
Bên cạnh đó, các địa phương cần theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, bảo đảm an toàn trên khu vực đất liền.
Cần xây dựng phương án sơ tán dân ở khu vực ngập nước, khu vực dễ xảy ra lũ ống, lũ quét, sạt lở đất đến nơi an toàn.
Quản lý an toàn các hồ thủy lợi, thủy điện, điều tiết vận hành bảo đảm an toàn.
Tính đến 7 giờ sáng nay, mưa lũ miền Trung đã khiến 111 người tử vong, 22 người mất tích, 371 hecta lúa bị ngập.
Hơn 7.100 hectare hoa màu bị hư hại, gần 6.000 con gia súc và trên 685.000 con gia cầm bị chết, cuốn trôi.
Vẫn còn hơn 124 hộ dân tại hai tỉnh Hà Tĩnh và Quảng Bình còn ngập sâu.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu hàng cứu trợ của các đơn vị cá nhân cứu trợ cho miền Trung.
Thì lãnh đạo các địa phương cần phân công nhiệm vụ cho lãnh đạo huyện xã để phân bổ đến tận tay người dân.
Tránh tình trạng chỗ dễ tiếp cận thì được, chỗ khó tiếp cận thì không ai cứu trợ.
Cập nhật mới nhất về cơn bão số 8, hồi 16 h ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,2 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 540 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9 từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 130 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 giờ ngày 22 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,9 độ Vĩ Bắc, 115,3 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 300 km về phía.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, từ vĩ tuyến 14,5 đến 19 độ Vĩ Bắc.
Từ kinh tuyến 113 đến 119 độ kinh đông, toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Đến 16 giờ ngày 23 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,6 độ Vĩ Bắc, 113,5 độ Kinh Đông.
cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 180 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 14. Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Do mưa lớn kéo dài trong mấy ngày qua, trên địa bàn huyện Rẻo Cao Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Đang xuất hiện nhiều điểm sạt lở núi đe dọa tính mạng của người dân.
Trước tình hình đó, chính quyền địa phương đã khẩn cấp huy động lực lượng giúp dân di rời đến nơi an toàn.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân huyện Kỳ Sơn, ngay trong đêm ngày 20 tháng 10.
Ban chỉ huy tìm kiếm cứu hộ cứu nạn đã huy động lực lượng công an, quân đội và lực lượng tại chỗ trực tiếp đến các xã nằm trong vùng sung yếu.
Có nguy cơ sạt lở núi cao như Mường Tiếp, Mường Ải, Bảo Nam, hỗ trợ đưa người dân sơ tán đến nơi an toàn.
Ngay trong đêm đã di rời khẩn cấp gần 300 hộ dân thuộc các xã Mường Tiếp, Mường Ải, Bảo Nam và Chiêu Lưu đến nơi an toàn.
Mưa lớn kéo dài còn làm cho nhiều bản vùng cao bị cô lập do ách tắc giao thông.